Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm và chúc Tết quân dân ở xã biên giới Bờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Là xã biên giới còn nhiều khó khăn nhưng mức thu nhập hàng năm của người dân xã Bờ Y đều đạt trên 27 triệu đồng.
Xã đạt 17 trên 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới. Xã Bờ Y luôn phối hợp tốt với lực lượng chức năng.
Làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, giữ vững chủ quyền biên giới quốc gia.
Cùng ngày, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm, chúc Tết các lực lượng tại Ban Quản lý Cửa khẩu Quốc tế Bờ Y.
Kiểm tra công tác sẵn sàng chiến đấu và chúc Tết cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, Phó Chủ tịch nước tặng 100 phần quà cho các gia đình chính sách, hộ nghèo.
Trao học bổng cho 100 trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của tỉnh Con Tum và tặng quà các đơn vị đến thăm.